Thưa quý vị, mới đây dư luận cả nước đều không khỏi xót xa trước thông tin vụ việc một bé gái sinh năm 2000.
Mang bầu 38 tuần, được chỉ định mổ đẻ ở Hà Nội, nghi do bị hàng xóm xâm hại.
Dù sự việc đau lòng đã xảy ra từ nhiều tháng trước đó, nhưng mỗi khi nhớ lại ngày đen tối ấy.
Cha của nạn nhân dù có mạnh mẽ đến mấy cũng không kìm được nước mắt.
Anh DNA, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội, bố của bé gái trong vụ việc cho biết.
Anh A chia sẻ, vợ anh rời bỏ gia đình từ khi cháu L, nạn nhân trong vụ việc mới còn đỏ hòn.
Nên anh phải nuôi con một mình.
Tại địa phương, gia đình anh A có hoàn cảnh khó khăn và là hộ nghèo nhiều năm.
Để có tiền nuôi con, anh A phải đi làm nhiều công việc chân tay.
Những lúc rảnh rỗi, anh Nga thường phải chạy xe ôm để kiếm thêm thu nhập.
Sự việc bắt đầu vào tối mùng 6 tháng 1 năm 2024.
Anh A vô tình nhận ra con gái mình có biểu hiện bất thường ở phần bụng.
Qua kiểm tra, anh A tá hỏa khi con gái mình đã mang thai được 6 tháng.
Ngay sau đó, anh dẫn con gái mình đến công an xã Tam Hiệp để trình báo sự việc.
Anh A cho biết, qua lời kể của cháu, tôi biết được cháu đã bị người đàn ông.
Là hàng xóm cạnh nhà, tên V, thực hiện hành vi xấu xa nhiều lần.
Điều đau xót nhất là tên V này vốn là chỗ anh em thân tình nhiều năm.
Cũng là người bế con gái tôi từ khi cháu còn nhỏ.
Anh Nga chia sẻ.
Khi cháu L đến tuổi dậy thì cũng là lúc tên V này nhiều lần dùng tay trêu ghẹo cháu L.
Do cháu còn nhỏ nên nhận thức và hiểu biết hạn chế, không biết để kể lại sự việc với gia đình.
Được đà lấn tới, tên V đã giở trò xấu xa nhiều lần với cháu V, dẫn đến cháu mang thai ngoài ý muốn.
Khi trình báo sự việc đến công an và chính quyền địa phương.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng thụ lý hồ sơ và hứa giải quyết nghiêm theo quy định pháp luật.
Nhưng đã 3 tháng trôi qua, cái thai trong bụng cháu ngày càng lớn dần lên.
Tuần tuổi rồi, trong khi đối tượng V vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Hắn chỉ thừa nhận có hành vi xấu xa với bé gái và chối bỏ cái thai đó, đổ tội cho bé gái có thai với người khác.
Anh A khẳng định con gái anh rất ngoan, ngoại trừ việc đến trường đi học.
Tất cả thời gian còn lại đều ở nhà phụ giúp việc cho gia đình.
Tại cơ quan công an, cháu L cũng khai rõ tên V là người làm cháu mang thai.
Ngoài ra cháu L không qua lại với bất kỳ ai.
Chiều ngày 17 tháng 4, anh Nga đưa con gái mình đến Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Để mổ sinh cháu bé theo chỉ định của bác sĩ.
Và chính giây phút này, ở vai trò và trách nhiệm của một người cha.
Anh Nga đau đớn dằn vặt trước quyết định về sự sống cho cái thai trong bụng con gái mình.
Anh Nga lo lắng nếu giữ lại cái thai, sau này lớn lên.
Không biết con gái mình và cháu mình sẽ đối mặt ra sao với cuộc sống hiện tại.
Khi bố của đứa trẻ đã từ chối nó ngay khi còn trong trứng nước.
Và anh cùng con cái mình sẽ nuôi dạy cháu ra sao khi hoàn cảnh gia đình quá khó khăn?
Người mẹ trẻ không có kiến thức.

Trên tay những tờ giấy khám bệnh và kết quả siêu âm.
Anh Nga nói trong vẻ mặt thất thần.
Tôi sợ mình không đủ bình tĩnh khi đối diện với kẻ thù ác.
Đến tối ngày 17 tháng 4, thông tin từ đại diện lãnh đạo Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết.
Bé gái đã sinh một bé trai nặng 3 kg.
Sức khỏe của cả mẹ và bé đều tốt.
Ngay sau đó, công an huyện Thanh Trì, Hà Nội đã lấy mẫu ADN của đứa trẻ này.
Để xét nghiệm phục vụ công tác điều tra.
Những thông tin mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đáng buồn thay, đây không phải là vụ việc nữ sinh mang thai đầu tiên gây chấn động dư luận.
Trước đó vào năm 2022, tại Nghệ An, một nữ sinh lớp 6 có biểu hiện bất thường.
Được người nhà đưa đi khám mới phát hiện ra là có bầu.
Sau khi gặng hỏi, bé mới khai là bị bảo vệ 70 tuổi giở trò đồi bại.
Tuy nhiên, không lâu sau đó, người bảo vệ lớn tuổi này đã qua đời một cách bất thường.
Khiến nhiều người không khỏi hoang mang.
Chiều tối ngày 30 tháng 9 năm 2022, thông tin từ Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị này đang điều tra làm rõ vụ việc của ông PVH, sinh năm 1990.
Trú tại xã Tiền Phong, huyện Quế Phong qua đời bất thường.
Trong thời gian ông H làm bảo vệ một trường học trên địa bàn huyện Quế Phong.
Đã bị gia đình một nữ sinh lớp 6 tố cáo hành động khiến nữ sinh này mang bầu.
Đến sáng ngày 30 tháng 9 năm 2022, người thân phát hiện ông Hát đã tử vong.
Nên đã báo cơ quan công an.
Trước đó, ngày 15 tháng 9 năm 2022, người nhà nạn nhân là bé gái lớp 6 gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Về hành vi của ông H với cháu bé này.
Trước đó, thấy con gái đang học lớp 6 có nhiều biểu hiện bất thường.
Người nhà đưa nữ sinh đi khám và phát hiện cháu đã mang thai hơn một tháng.
Gia đình gặng hỏi mãi thì cháu bé mới kể chuyện mình bị bác bảo vệ trường học mầm non gần nhà làm nhục.
Theo lời cháu bé thì do nhà gần trường, cháu thường sang trường chơi những lúc được nghỉ học.
Và đã bị bảo vệ xâm hại.
Ngay sau đó, người nhà cháu bé đã làm đơn tố cáo gửi các cơ quan chức năng.
Được biết trước đó ông H là bảo vệ trường mầm non gần nhà cháu bé.
Tuy nhiên, sau kỳ nghỉ hè vừa qua, ông PH đã được cho nghỉ.
Nhận được thông tin, cơ quan chức năng huyện Quế Phong nhanh chóng xác minh thông tin.
Và ông H cũng bị tạm giữ để phục vụ quá trình điều tra.
Trong thời gian tiến hành củng cố tài liệu, công an huyện Quế Phong cho ông H tại ngoại.
Cho kết quả giám định bào thai của nữ sinh lớp 6, thì ông H đã tử vong bất thường tại nhà riêng.
Việc ông H tử vong đã khiến vụ án dần đi vào ngõ cụt.
Nhiều người tỏ ra vô cùng phẫn nộ với hành động của ông H.
Sau khi khiến nữ sinh lớp sau có bầu rồi chối bỏ trách nhiệm.
Học sinh lớp 7 tại Bà Rịa Vũng Tàu có thai với bạn trai quen qua mạng.
Tiếp theo hãy cùng chúng tôi theo dõi một vụ việc xảy ra cách đây.
Khoảng 2 năm trước trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào thời điểm đó, nữ sinh lớp 7 mang bầu vẫn đến lớp để học.
Nhưng gia đình, nhà trường không ai hay biết.
Sau đó em tự sinh con trong nhà tắm.
Người mẹ nghe tiếng trẻ khóc mới phát hiện và tỏ ra vô cùng ân hận.
Khi phát hiện sự việc quá muộn màng.
Vào chiều 12 tháng 1 năm 2021, chị D, ngụ xã Đá Bạc, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xác nhận con gái của chị là T, 15 tuổi đã sinh con vào ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Lúc đó khoảng 4-5 giờ sáng, chị đang ngủ thì nghe tiếng trẻ khóc trong nhà tắm.
Thức dậy, chị bàng hoàng thấy con gái mình sinh một em bé nặng khoảng 2,5 kg.
T và con sau đó được đưa đến trung tâm y tế để chăm sóc sức khỏe.
Theo chị D, hai mẹ con T yếu ớt vì khi T mang bầu không được bồi bổ chăm sóc.
Cháu bé mới sinh có hiện tượng vàng da.
Chị D cho biết mình đã ly dị chồng và một mình nuôi hai con.
Trong đó, T là con lớn sinh năm 2000.
Hằng ngày chị đi làm đến tối mới về nên không có thời gian để ý đến con.
Theo độ tuổi, đúng ra Tây phải học lớp 9.
Nhưng hiện đang là học sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Võ Trường Toản, xã Đá Bạc.
Vì ở lại lớp 2 năm lúc học tiểu học.
Sự việc em mang bầu, nhà trường giáo viên đều không phát hiện.
Tê nói với mẹ người khiến em mang bầu là người quen qua mạng xã hội.
Hiện chị D chưa trình báo, nhưng người dân và hội phụ nữ xã đã biết sự việc.
Và công an xã Đá Bạc đã có báo cáo lên công an huyện Châu Đức.
Chị Đê chia sẻ.
Tôi đi làm sáng đêm, các con ở nhà với ông bà ngoại.
Bản thân ít có thời gian quan tâm đến con nên mới để xảy ra sự việc này.
Đó là lỗi của tôi.
Chị Tê cho hay, nó tự sinh con, tự dùng kéo cắt dây rốn cho con.
Lúc tôi thấy vụ việc thì rất bối rối, không biết làm gì.
Tôi cùng ba mẹ mình ôm con gái và con của nó đến trung tâm y tế để các bác sĩ chăm sóc.
Hiện hai mẹ con nó được xuất viện về nhà rồi, nhưng nó còn yếu lắm.
Theo tìm hiểu.
Cha của con Tê là một thanh niên ngụ tại xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức.
Nhưng đang đi làm ăn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người này đã đến gặp gia đình chị D để thỏa thuận về tiền nuôi dưỡng cháu bé.
Cùng ngày, một lãnh đạo huyện ủy Châu Đức cho biết đã chỉ đạo các ngành chức năng làm rõ sự việc.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong đó có yêu cầu việc vì sao học sinh mang bầu mà nhà trường và giáo viên không biết.
ngày mười hai tháng một năm hai nghìn hai mươi
Bà Nguyễn Thị Bảy, Phó Hiệu trưởng nhà trường Trung học cơ sở Võ Trường Toản.
Cũng khẳng định không ai biết việc T mang thai trong thời gian đang học tại trường.
Cô Bảy cho biết, cả giáo viên chủ nhiệm còn không biết việc em T có thai.
Thường ngày, T hay mặc áo khoác rộng và không có biểu hiện gì.
Nên không có giáo viên nào hay biết em đang mang thai.
Bản thân tôi còn dự giờ tiết thể dục, lúc đó Tây đã mang thai hơn 7 tháng nhưng em vẫn nhảy sào.
Cô cũng nói thời gian T mang thai là đang học học kỳ 2 năm lớp 6.
Lúc đó do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên học sinh ở nhà học trực tuyến.
Ngày 12 tháng 1.
Ông Hoàng Nguyên Dinh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Châu Đức cho biết đã nhận báo cáo của cơ quan đoàn thể.
Về việc cháu NNAT, học sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Võ Trường Toản, xã Đá Bạc sinh con.
Ông Dinh khẳng định, mặc dù gia đình học sinh này không tố cáo người đã xâm hại nạn nhân.
Dẫn đến việc sinh con, nhưng Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Vào cuộc điều tra xử lý đúng quy định.
Sau khoảng 5 tháng, tức vào ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Tòa án Nhân dân huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã mở phiên tòa xử kính bị cáo Nguyễn Hoàng Triều.
Tuổi, xã Đá Bạc, huyện Châu Đức về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
theo điều 145 Bộ luật Hình sự.
Theo hồ sơ vụ án, cuối năm 2019, NNAT, học sinh lớp 7 xã Đá Bạc, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kết bạn làm quen trên mạng xã hội Facebook với Triều.
Sau nhiều lần nhắn tin qua lại, hai bên nảy sinh tình cảm và hẹn gặp nhau.
Đến tháng 2 năm 2020, hai người gặp nhau, sau đó Triều đưa Tê đi nhà nghỉ nhưng bạn gái này không đồng ý.
Đến tháng 4 năm 2020, Triều lại chủ động rủ Tê đi chơi. Triều lái xe máy đến khu vực gần nhà đón bạn gái rồi chở thẳng đến nhà nghỉ gần đó và làm chuyện người lớn.
Vào tháng 6 năm 2020, cũng tại nhà nghỉ trên, hai người tiếp tục một lần nữa.
Đến tháng 9 năm 2020, T phát hiện mình có thai nhưng vì lo sợ nên không dám nói cho ai biết.
Qua giám định, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Hoàng Triều là cha của đứa bé do T sinh ra.
Thời điểm này, T hơn 15 tuổi nhưng chưa đủ 16 tuổi.
Tại phiên tòa, bị cáo Triều tỏ ra ăn năn hối hận, bày tỏ mong muốn hội đồng xét xử xem xét, giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Sau khi hội đồng xét xử nghị án, bị cáo bị tuyên phạt 3 năm 9 tháng tù về hành vi của mình.